Vâng, thưa quý vị khán giả, thời điểm cuối năm là thời điểm nhu cầu mua sắm tiêu dùng của người dân tăng cao.
Chính vì vậy mà càng sát Tết Nguyên đán, nhiều người có nhu cầu vay để trả nợ thẻ tín dụng do không xoay kịp nguồn tiền trả nợ thẻ đúng hạn.
Lập tức các dịch vụ cho vay đáo hạn thẻ tín dụng, rút tiền mặt từ thẻ tín dụng qua hình thức mua hàng, giao dịch khống lại bùng nổ.
Và thực chất dịch vụ này là gì, tiềm ẩn những nguy cơ gì?
Ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay chuyên gia tài chính ngân hàng Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh để cùng làm rõ về vấn đề này.
Trước hết xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh đã nhận lời đến trường quay của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn.
Vâng thưa ông, tại sao dịch vụ rút tiền mặt và đảo nợ thẻ tín dụng qua hình thức mua hàng khống lại nở rộ như hiện nay ạ?
Trước hết chúng ta biết rằng là vào những cái thời điểm mà cái người dân muốn mua một số cái hàng hóa để đáp ứng cái nhu cầu chi tiêu đột xuất ấy.
Đặc biệt là dịp lễ Tết như là Tết Nguyên Đán thì rõ ràng cái nhu cầu về tiền nó rất lớn.
Cái thứ hai nữa là trong cái năm 2020 vừa qua thì cái sản xuất kinh doanh của chúng ta nó cũng có cái trì trệ.
Và vì thế cho nên cái tiền lương cũng như cái thu nhập của phần đông người dân đều giảm đi.
Nhưng mà cái nhu cầu chi tiêu trong cái dịp Tết ấy thì nó vẫn có, đặc biệt là những cái nhu cầu về đi lại, về thăm gia đình, vân vân.
Và vì thế cho nên rất nhiều người cũng mong muốn là có một cái lượng tiền vay được.
Để mà từ đó đáp ứng cái nhu cầu chi tiêu trước mắt.
Vâng, thế nhưng đây cũng không phải là hoạt động hợp pháp phải không ạ?
Tất nhiên đây là cái nó vi phạm vào các cái quy định về quản lý sử dụng thẻ của cái Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Cũng như chúng ta nói rộng hơn, đó là cái luật pháp Việt Nam quy định về cái quản lý tiền tệ.
Vì rõ ràng trong cái quy định thì cái thẻ có quy định một cái thời gian là có thể không phải trả lãi.
Và sau đó thì hết cái thời gian đó thì cái người.
Sử dụng thẻ phải trả một số lãi nào đó theo cái quy định của từng cái ngân hàng.
Thì cái này là cái quy định của cái dùng thẻ chung của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam rồi.
Vâng, vậy thì khi mà người dân sử dụng các dịch vụ rút tiền mặt hoặc là đảo nợ thẻ tín dụng qua các hình thức mua hàng khống.
Thì họ sẽ gặp được những nguy cơ gì ạ?
Chúng ta biết rằng là khi mà rút tiền mà khống, rút tiền mặt với một cái lãi suất thấp hoặc là cái mua hàng khống để mà từ đó.

Nó là một trong rất nhiều những cái nguyên nhân làm lộ cái thông tin của các cái thẻ của cái người tiêu dùng.
Và nó không thực hiện đúng cái quy định của nhà nước.
Vì rõ ràng cái mua khống bán khống ấy thì nó sẽ dẫn đến cái việc là cái hàng hóa nó không lưu chuyển.
Mà cái người mà đáng ra mà chúng ta đi mua hàng thì nó phải có cái người chấp nhận thẻ.
Và chúng ta mua hàng của họ, chúng ta cầm ra thì cái thẻ đó mới quẹt và mới chạy.
thì có nghĩa là đã có cái hàng hóa thực tự nhu thông
Cái hàng hóa thực tự lưu thông.
Còn những cái trường hợp mà mua bán hàng khống này thì hầu hết cái hóa đơn chứng từ cho đến ngay cả bản thân cái người mà đứng ra thực hiện.
Đó là những cái người mà không thực.
Họ là những cái người giả mạo và vì thế cho nên không có hàng hóa.
Nhưng họ vẫn có thể cho cái dòng tiền nó trôi được bình thường.
Và như vậy là bản thân họ đã là cái người giả mạo rồi thì đằng sau nó sẽ rất nhiều cái hệ lụy cho ngay cả cái người có thẻ về cái việc mà lộ thông tin.
Nhưng mà đồng thời nó cũng.
Ảnh hưởng ngay đến cái người có thẻ là nếu như có những vấn đề gì đó thì anh không có thể có cái cơ quan pháp luật nào đứng ra bảo vệ cái giao dịch của anh.
Với các cái trường hợp mà thanh toán khống rồi giao dịch hàng hóa khống, vân vân.
Vâng, như vậy là chúng ta có thể thấy rằng người dân là người sẽ chịu ảnh hưởng đầu tiên.
Bên cạnh đó thì các ngân hàng cũng sẽ bị ảnh hưởng đúng không ạ?
Đúng rồi, tất nhiên.
Bởi vì rõ ràng ở đây là các cái ngân hàng đáng ra nếu như mà nó có cái giao dịch thực.
Thì ngân hàng họ cũng sẽ.
Có các cái hoạt động nó tương xứng.
Và rõ ràng cái giao dịch trong nền kinh tế quốc dân nó mới đảm bảo được.
Ngân hàng họ có tính lãi, họ có tính phí.
Vì thường thường cái phí mà thanh toán rút tiền mặt nó tương đối cao.
Nó thường là nó khoảng 4% với rất nhiều các ngân hàng là 4%.
Cộng với 10% VAT là nghĩa là nó khoảng 4,4.
Còn tối thiểu là 100.000 cho một giao dịch.
Thế nhưng mà rõ ràng đây nếu mà không như vậy là họ thu không thu được.
Họ thu rất thấp.
Với những cái khó khăn như thế thì tôi nghĩ rằng.
Ngân hàng cũng đang gặp phải những khó khăn.
Và họ khó khăn trong cái việc là phải xác minh thông tin của khách hàng.
Và làm thế nào để nhận biết?
Cũng như là các cái đơn vị có thể chấp nhận thẻ.
Để mà phát hiện được các hành vi như thế này.
Trước hết là chúng ta phải thấy rằng là.
Cái hệ thống ngân hàng cần phải nâng cao cái tinh thần cảnh giác.
Và phải có trách nhiệm với những cái quyết định mà chúng ta cho các cái doanh nghiệp chấp nhận thẻ.
Nó có cái kết nối với ngân hàng.
Đó là những cái doanh nghiệp thanh toán thật.
Và họ có cái trách nhiệm với các cái hoạt động thanh toán một cách thực sự nghiêm túc.
Thường xuyên kiểm tra các cái giao dịch.
Để từ đó đảm bảo cái yêu cầu thanh toán là thực sự.
Vậy cuối cùng thì Phó Giáo sư có lời khuyên gì dành cho khán giả truyền hình của chúng ta?
Trong thời điểm này khi mà nhu cầu mua sắm đang lên cao ạ?
Trước hết chúng ta biết rằng là.
Trong cái giao dịch mà thanh toán khống.
Rồi rút cái tiền mặt với những cái chi phí thấp ấy.
Thì hầu hết ở đây là những cái giao dịch giả mạo.
Nó vi phạm đến cái quản lý tài chính tiền tệ mà Ngân hàng Nhà nước Việt Nam quy định.
Và nó cũng vi phạm vào cái luật pháp Việt Nam.
Mà đơn giản nhẹ nhàng ấy thì có thể là.
Bị xử lý hành chính.
Bị phạt tiền mặt.
Bị ngân hàng không cho phép giao dịch bằng thẻ.
Và đây cái hình thức thẻ thì chúng ta biết nó tiết kiệm rất nhiều chi phí, thời gian cũng như là tiền bạc cho cái người sử dụng thẻ.
Và vì thế cho nên nếu như bị ngân hàng người ta không cho phép sử dụng.
Thì có nghĩa là bạn không bao giờ được vào thẻ nữa.
Thì nó sẽ gây ra rất nhiều cái phiền phức cho bạn trong cái uy tín đối với ngân hàng.
Về cái việc vay nợ cũng như các cái hoạt động thanh toán.
Và vì thế cho nên nó ảnh hưởng đến uy tín và cái quyền lợi của bạn.
Nhưng cái điều quan trọng hơn ấy.
Nó có thể để lộ các cái thông tin.
Và bạn có hoàn toàn có thể mất tiền trên cái thẻ tín dụng đó.
Cũng như là các cái thường xuyên mà vi phạm và có cái tính chất lớn đấy.
Thì thậm chí có thể vi phạm vào cái luật hình sự.
Và đây là một cái điều mà chúng tôi cũng nói rằng là các cái chủ thẻ cần phải hiểu biết.
Và có trách nhiệm với cái thẻ của mình.
Và trách nhiệm với cái vị trí pháp lý của bản thân mình.
vâng xin được cảm ơn những ý kiến chia sẻ của các giáo sư ạ
Giáo sư ạ.